Gấp 52,1 lần so với thời điểm trước khi tiêm. 3 tháng sau khi tiêm, mật độ kháng thể bình quân chỉ còn cao gấp 27,5 lần. Đối với những người được tiêm bằng vaccine của Moderna, mật độ kháng thể vào thời điểm 1 tháng và 3 tháng sau khi tiêm lần lượt cao gấp 70,3 lần và 36 lần so với thời điểm trước khi tiêm. Trong khi đó, nghiên cứu của các nhà khoa học Israel cho thấy mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ tư có thể giảm 70.